Trên quốc lộ 4D thuộc huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu, hai xe tải đã va chạm vào nhau và rơi xuống vực sâu 30 mét, làm 4 người bị thương nặng.
Vụ tai nạn xảy ra giữa xe container mang biển kiểm soát 15C 08828 kéo theo rơ móc 15R 10576 và xe tải tải trọng 2,5 tấn biển kiểm soát 99C.
Vụ tai nạn xảy ra khi hai phương tiện đi cùng chiều theo hướng từ Sapa Lào Cai vào Tam Đường Lai Châu.
Nguyên nhân ban đầu là do xe container đâm vào đuôi xe tải khiến hai xe đều mất lái lao xuống vực.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường, phối hợp với chính quyền và người dân địa phương tổ chức đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Do hai xe rơi xuống vực sâu khoảng 30 mét nên đã làm bốn người bị thương nặng.
Ba nạn nhân nặng đã được chuyển từ trung tâm y tế huyện Tam Đường lên bệnh viện đa khoa tỉnh Lai Châu để cấp cứu.
Trong đó có một người bị thương nặng và đang trong tình trạng nguy kịch.